Nghị quyết 02 nhấn mạnh trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành cần hoàn tất cắt giảm thực chất 50% những mặt hàng thuộc danh mục hàng hóa quản lý, kiểm tra chuyên ngành.
Tuy nhiên, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa báo cáo, từ đầu năm đến nay, các bộ ngành gần như chưa có hoạt động cụ thể nào.
Theo thống kê, hiện vẫn còn hơn 77.400 mặt hàng phải kiểm tra chuyên ngành, thuộc diện quản lý và kiểm tra chuyên ngành.
Bên cạnh đó, thời gian kiểm tra chuyên ngành trung bình là 76 giờ một thủ tục, gấp gần 3 lần so với các nước ASEAN 4.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, các bộ ngành chủ yếu chuyển từ kiểm tra trước thông quan sang giai đoạn sau thông quan.
Chứ không phải cắt giảm số lượng mặt hàng kiểm tra chuyên ngành như yêu cầu của chính phủ.
Công tác quản lý kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu chưa có chuyển biến cải cách nào đáng kể.